Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm.
Thực hiện nghị quyết số 13 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 9 về tiếp tục đổi mới.
Phát triển nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể trong lĩnh vực nông nghiệp.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng.
Bên cạnh những kết quả đạt được thì vẫn còn những tồn tại, hạn chế.
Đó là kinh tế tập thể hợp tác xã trong lĩnh vực nông nghiệp chưa đồng đều giữa các lĩnh vực, vùng miền, địa phương.
Nhiều hợp tác xã chưa thể hiện được vai trò kết nối doanh nghiệp trong sản xuất, tiêu thụ sản phẩm cho thành viên và nông dân.
Phó Thủ tướng đề nghị các bộ ngành địa phương cần nâng cao nhận thức về vai trò kinh tế tập thể, hợp tác xã.
Ngân hàng nhà nước phải đẩy mạnh ra soát.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các hợp tác xã nông nghiệp tiếp cận được các nguồn vốn tín dụng.